Ngày tiêm cuối cùng. Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, những người tiêm liều nhắc lại vaccine phòng COVID-19 là người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Trong đó ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Loại vaccine tiêm nhắc lại.
Nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau.
Thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus, vaccine AstraZeneca.
Về khoảng cách, tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Còn trên thế giới, Tổ chức Y tế Thế giới WHO kêu gọi.
Các quốc gia châu Á-Thái Bình Dương tiêm chủng đầy đủ cho người dân để chuẩn bị cho nguy cơ bùng phát dịch do biến chủng Omicron.
Kiểm soát biên giới có thể câu giờ, nhưng mọi quốc gia và cộng đồng phải chuẩn bị cho sự gia tăng về số ca nhiễm.
Bên cạnh đó, WHO cũng kêu gọi các quốc gia nâng cao năng lực chăm sóc sức khỏe để ứng phó với đợt bùng phát do biến chủng này gây ra.
Không nên chỉ dựa vào các hạn chế biên giới, điều quan trọng nhất là chuẩn bị cho những biến chủng có khả năng lây lan cao này.
Cho đến nay, thông tin hiện có cho thấy chúng ta không cần phải thay đổi cách tiếp cận chống dịch, ông Kasai cho biết.
Ông Kasai cho biết thêm rằng các quốc gia phải tận dụng bài học kinh nghiệm từ việc đối phó với biến chủng Delta.
Đồng thời, ông kêu gọi các nước tiêm chủng đầy đủ cho các nhóm người dễ bị tổn thương.
Và thực hiện các biện pháp phòng ngừa như đeo khẩu trang và các quy tắc giãn cách xã hội.
Biến chủng Omicron lần.
Đầu tiên được phát hiện ở miền Nam châu Phi vào tháng trước và được WHO liệt vào danh sách biến chủng đáng quan ngại.
Có thể thấy, biến thể mới Omicron vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại và vẫn đang tiếp tục càn quét châu Âu.
Ít nhất 60 người ở Na Uy đã mắc COVID-19 sau khi dự tiệc Giáng sinh của một người vừa trở về từ Nam Phi.
Các chuyên gia lo ngại những người này có thể đã nhiễm biến thể Omicron.
Ít nhất 60 người ở Na Uy đã mắc COVID-19 sau khi dự tiệc Giáng sinh cùng một người vừa trở về từ Nam Phi.
Các chuyên gia lo ngại những người này có thể đã nhiễm biến thể Omicron.
Nếu mối lo ngại này được xác nhận, đây sẽ là ổ dịch Omicron trong cộng đồng lớn nhất từ trước đến nay, theo RT.
Trước đó, khoảng 120 nhân viên công ty năng lượng Scatec đã tụ tập để tổ chức tiệc Giáng sinh.
Tại một quán ăn ở thủ đô Oslo, Na Uy hôm 26 tháng 11.
Các nhân viên được cho là đã tổ chức tiệc trong phòng kín, sau đó giao lưu với những thực khách khác trong quán ăn.
Một trong những vị khách của bữa tiệc.
Về từ Nam Phi, điểm nóng của biến thể siêu đột biến Omicron.
Ít ai ngờ rằng bữa tiệc Giáng sinh sẽ trở thành sự kiện siêu lây nhiễm, khiến ít nhất 60 người mắc COVID-19.
Hầu hết những người này đều là nhân viên Scatec, nhưng một số người khác không liên quan đến công ty này cũng nhiễm bệnh.
Hiện chưa rõ ca bệnh số 0 của ổ dịch này có phải vị khách từ Nam Phi hay không.
Jorum Thalo, người đứng đầu nhóm truy vết COVID-19 ở Tây Oslo cho biết.
Chúng tôi chưa xác nhận, nhưng có nhiều dấu hiệu cho thấy biến thể Omicron.
Là nguyên nhân gây nên ổ dịch này.
Theo ông Thầu Lâu, ít nhất 41 người trong số các F0 là cư dân Oslo.
Họ đã được yêu cầu tự cách ly trong 7 ngày.
Những người tiếp xúc gần cũng phải cách ly trong 10 ngày nếu họ xuất hiện các triệu chứng.
Thì đến ngày 1 tháng 12, ít nhất 60 ca nhiễm Omicron đã được phát hiện ở hàng chục quốc gia châu Âu.
Tại tâm dịch Nam Phi, nơi bắt nguồn của Omicron.
Siêu biến thể này được cho là nguyên nhân chính đằng sau làn sóng gia tăng ca COVID-19 mới tại quốc gia này.
Tiến sĩ Michael Groom.
thuộc Viện Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi cho biết.
Số ca COVID-19 mới ở nước này tăng theo cấp số nhân khoảng 2 tuần trở lại đây.
Từ trung bình 300 ca trên một ngày lên 1.000 ca trên một ngày trong tuần trước.
và tuần trước là 3.500 ca trên một ngày.
Hôm 1 tháng 12, Nam Phi ghi nhận gần 8.600 ca mới trên một ngày.
Tốc độ gia tăng rất đáng lo ngại, ông Groom nói.
Theo NICD, khoảng 74% mẫu bệnh phẩm được giải trình tự gen ở Nam Phi.
Trước có sự xuất hiện của Omicron.
Cũng theo dữ liệu ban đầu của NICD, Omicron có thể né một số miễn dịch.
Nhưng các vaccine hiện thời vẫn có thể giúp giảm nguy cơ bệnh nặng hoặc tử vong do COVID-19.
Cùng ngày, ông Bruce Mellado, cố vấn của chính quyền tỉnh Gauteng.
Điểm nóng bùng dịch hiện nay ở Nam Phi, cho biết.
Địa phương này đang chứng kiến đà lây lan COVID-19 mạnh chưa từng thấy ở Nam Phi.
Chuyên gia Melado cho biết, Omicron dường như đang lây lan nhanh hơn Delta.
Nhưng tỷ lệ nhập viện có vẻ thấp hơn.
Tôi lạc quan rằng trong đợt bùng phát này, tổng số ca nhiễm có thể tăng mạnh.
Nhưng số ca nhập viện và tử vong sẽ thấp hơn.
Sabi Mahi, một chuyên gia về vaccine tại Đại học Witwatersrand, Nam Phi cho biết.
WHO cũng cho rằng Omicron có thể làm tăng nguy cơ tái nhiễm.
Về vấn đề này, các nhà khoa học Nam Phi ngày 2 tháng 12 công bố một số nghiên cứu sơ bộ cho thấy.
Omicron gây nguy cơ tái nhiễm COVID-19 cao gấp 3 lần.
So với biến chủng Delta hay Beta.
Juliet Pulliam, giám đốc Trung tâm Phân tích và Xây dựng mô hình dịch bệnh DNSI NRF của Nam Phi cho biết.
Những ca tái nhiễm gần đây xảy ra ở những người từng mắc COVID-19 trong cả ba đợt bùng dịch trước kia.
Trong đó, hầu hết là người từng mắc trong đợt bùng phát liên quan đến Delta.
Tuy nhiên, nghiên cứu trên hiện chưa có bình duyệt.
Bà Pulliam cũng lưu ý thêm.
Nhóm nghiên cứu không có thông tin về tình trạng tiêm chủng của các bệnh nhân COVID-19 nói trên.
Do đó, chưa thể đánh giá được mức độ né miễn dịch do vaccine tạo ra của biến chủng Omicron. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi đến cuối bản tin. Kính chào tạm biệt và hẹn